Phòng Cảnh sát Môi trường Công an Nghệ An vừa bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép động vật hoang dã quý hiếm.
Cụ thể, vào khoảng 8 giờ 45 phút ngày 2 tháng 6, tại địa bàn thuộc xóm 7 xã Hưng Lợi, huyện Hưng Nguyên.
Trên tuyến đường tránh thành phố Vinh, phòng cảnh sát môi trường công an Nghệ An đã bắt hai đối tượng.
Hồ Minh Đức sinh năm 1991, chú huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum và Bùi Đức Hùng sinh năm 1980.
trú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, đang trên đường vận chuyển 7 cá thể tê tê đã chết, có trọng lượng 22,7 kg.
Bùi Đức Hùng khai nhận mình là chủ của số hàng trên và số tê tê này được mua từ các thợ săn bẫy trong rừng ở tỉnh Con Tum.
với giá 2 triệu đồng một kg, sau đó bán với giá 2,8 triệu đồng một kg.
Khi đang trên đường ra giao cho khách hàng ở Nghệ An thì bị cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.